Những ngày qua, thời tiết các tỉnh, thành phố phía Bắc có rét đậm kèm theo mưa phùn và sương mù.
Trên nhiều cánh đồng huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng, rải rác xuất hiện thiệt hại nhỏ trong sản xuất nông nghiệp.
Song hầu hết bà con tìm cách khắc phục, đồng thời tích cực phòng chống rét cho cây trồng nhằm giảm thấp nhất thiệt hại.
Theo điều tra của Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ Thực vật Hải Phòng, thời tiết có mưa, độ ẩm trong không khí cao trong những ngày qua.
Là nguyên nhân khiến nhiều diện tích cây vụ đông xuất hiện tình trạng nấm bệnh.
Bệnh có thể gây hại ở nhiều bộ phận ở cây, từ thân, cành, lá cho đến hoa trái.
Và có thể xuất hiện gây hại trong suốt thời kỳ sinh trưởng của cây trồng, ảnh hưởng đến năng suất và chất lượng.
Ẩm độ không khí cao là cái điều kiện rất thuận lợi cho một số cái bệnh trên cây trồng vụ đông phát triển.
Đặc biệt là cái bệnh sương mai, giả sương mai trên các cây họ cà, họ bầu bí và trên các cây rau họ hoa thập tự.
Thì đề nghị các địa phương tăng cường cán bộ kỹ thuật để chỉ đạo hướng dẫn nông dân điều tra và phòng trừ.
Bệnh sương mai trên các cây họ cà, tranh thủ thời tiết thuận lợi để chúng ta tổ chức phun trừ.
Qua thị sát trên đồng ruộng, mặc dù khá nhiều diện tích cây vụ đông đã xuất hiện tình trạng nấm bệnh.
Nhưng với diện tích nông dân thực hiện đúng quy trình canh tác thì cây trồng có sức đề kháng tốt.
Tình trạng bệnh ít xuất hiện, cây khỏe và có khả năng cho năng suất cao.
Hướng dẫn của.
Cán bộ khoa học kỹ thuật thì đã sử dụng bón nót sâu toàn bộ cái phân NPK bằng 20 kg trên một sào.
Và bón trong lòng lúa. Đến lúc chúng tôi bón thúc đợt 1 thì chúng tôi cũng hoàn toàn cho 10 kg đạm, 10 kg lân.
Bón thúc toàn bộ số đạm trong cả một chu kỳ. Sau 10 ngày chúng tôi vét lần hai, tưới nước và phun phòng trừ bệnh sương mai.
Đến thời điểm này thì thời tiết cũng đang bị mưa nhiều. Sau đợt mưa này thì chúng tôi dự kiến.
Lại phun được một đợt sương mai nữa.
Để đảm bảo cái năng suất cho cái cây trồng trong mùa xuân này.
Hiện nông dân ở Hải Phòng mới gieo trồng được hơn 6.800 hectare cây vụ đông, đạt 68% kế hoạch sản xuất.
Để hạn chế thiệt hại do thời tiết, sâu bệnh gây ra, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Hải Phòng.
Đã tăng cường cán bộ về các địa phương hướng dẫn nông dân xử lý bệnh phát sinh trên cây trồng.
Đồng thời yêu cầu các địa phương tích cực cử cán bộ kiểm tra, theo dõi tình hình đồng ruộng.
Hướng dẫn nông dân tranh thủ thời tiết thuận lợi để phòng và trị bệnh cho cây trồng bằng các loại thuốc đặc hiệu.